Việt Nam thời đại Hồ Chí Minh, biên niên sử truyền hình là bộ phim tài liệu dài 90 tập mang tính biên niên sử duy nhất.
Thực hiện một cách có hệ thống, đầy đủ, xuyên suốt về quá trình phát triển từ khi cách mạng tháng 8 thành công.
Ra đời nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, mở ra thời đại Hồ Chí Minh cho đến nay.
Dự kiến sẽ được phát sóng trên các đài truyền hình trên cả nước đúng vào dịp kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng.
Mùng 3 tháng 2 sắp tới. Bộ phim được Ban Bí thư, Bộ Chính trị hết sức quan tâm.
Giao cho báo Nhân dân chủ trì xây dựng và triển khai.
Tại cuộc họp báo chiều ngày 16 tháng 1, với sự tham dự của đồng chí Thuận Hữu.
Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, ban tổ chức cho biết, dự án phim tài liệu gồm 90 tập với khung thời lượng.
Từ 25 đến 30 phút, được đầu tư công phu, thời gian sản xuất dài, đặc biệt đã phối hợp với nhiều đơn vị.
Trong nước và sản xuất tại nước ngoài như Hoa Kỳ, Pháp, Nga và một số nước khác.
Lần đầu tiên, nhiều tư liệu hình ảnh quý giá về lịch sử đất nước sẽ được công bố.
Phim thể hiện được tuần tự thời gian như một biên niên sử, khẳng định vai trò lãnh đạo của Đảng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh trong từng giai đoạn lịch sử.
Phim thực hiện theo cấu trúc định hình các sự kiện, nội dung trong một năm được xây dựng thể hiện thành một tập phim.
Phim sẽ vẫn tiếp tục sản xuất song song với quá trình phát sóng.